Làng nghề hoa giấy Thanh Tiên ở xã Phú Mậu, huyện Phú Vang, Thừa Thiên Huế, đến nay đã có hơn 400 năm tuổi.
Mùa Tết này bà con còn có thêm niềm vui khác, đó là được đón nhận các em học sinh từ các trường trên thành phố Huế xuống trải nghiệm, học làm hoa giấy.
Điều này đã làm nhiều nghệ nhân tin rằng kỹ thuật làm hoa giấy của làng sẽ trường tồn.
Từ đầu mùa Tết năm nay, bên cạnh việc làm hoa giấy phục vụ nhu cầu người dân.
Làng hoa giấy Thanh Tiên còn mở cửa tiếp nhận, hướng dẫn làm hoa cho hàng nghìn học sinh của các trường học trên địa bàn thành phố Huế.
Trong toàn bộ thời gian trải nghiệm tại làng nghề, các em được nghệ nhân của làng hướng dẫn cách làm hoa từ những kỹ năng đơn giản nhất.
Sau buổi trải nghiệm, các em đều có thể tự làm cho mình một cành hoa giấy để mang về nhà.
Con đã được trải nghiệm được làm hoa giấy, được các nghệ nhân hướng dẫn tận tình cho em để em làm được nhiều loài hoa đẹp.
Thông qua đó.
Các em sẽ giáo dục cho các em cái tình yêu đối với làng nghề.
Và từ tình yêu đối với làng nghề sẽ giúp cho các em có những cái thái độ đúng đắn đối với làng nghề và các em phải biết bảo vệ, phát triển cái làng nghề.
Từ sau các kỳ Festival Huế, hoa giấy được đầu tư phát triển ngày càng đa dạng về hình thức, chủng loại nên được cộng đồng đón nhận.
Hoa giấy Thanh Tiên ngày nay không đơn thuần là sản phẩm phục vụ nhu cầu tâm linh của người Huế.
Mà còn được dùng để trang trí nhà cửa.
Trở thành một sản phẩm văn hóa du lịch mới ở Thừa Thiên Huế.
Chúng tôi là rất tự hào vì là các em đến làng hoa giấy truyền thống này.
Đồng thời là sau này là các em là hiểu biết và sẽ là gìn giữ là được những cái nghề, không phải những cái nghề hoa giấy Thanh Tiền mà còn những cái nghề khác.
Giống nhiều làng nghề khác, làng hoa giấy Thanh Tiên đã phải trải qua nhiều năm tháng thăng trầm.
Nhiều người trong làng giờ đã không còn nhớ cách làm hoa giấy.
Việc nhiều trường học trên địa bàn tỉnh tổ chức đưa đón.
Học sinh xuống làng nghề học cách làm hoa, trải nghiệm đã giúp các nghệ nhân tin tưởng rằng kỹ thuật làm hoa của làng nghề sẽ ngày càng được lan rộng.